Sau khi đi qua khu vực huyện đảo Trường Sa, vùng áp thấp đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, cường độ đạt mức cấp 6, cấp 7, giật tới cấp 9. Và đây cũng chính là cơn áp thấp nhiệt đới.
Đầu tiên trong mùa mưa bão của nước ta năm nay. Hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,4 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 160 km về phía tây.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
trong hai mươi bốn cho đến ba mươi sáu h tiếp theo áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng bắc tây bắc
và có khả năng mạnh lên thành bão
Trong 24 cho đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng.
Trong 36 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Đến mười ba h ngày bốn tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách bờ biển Trung Trung Bộ khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, có mưa rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 đến 24 giờ tới là vùng có gió mạnh cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 7 đến 14,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110 đến 115 độ Kinh Đông.
Đó là thời tiết trên biển, còn trên đất liền.
Trong đêm nay và ngày mai, dưới tác động của rìa phía tây hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió tây nam hoạt động mạnh.
Toàn bộ khu vực Nam Tây Nguyên, các tỉnh thành Nam Bộ cũng như các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ.
Được dự báo sẽ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Một số nơi có mưa vừa, thậm chí có mưa to và rông mạnh.
Về tình hình nhiệt độ, do trời có mưa nên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giảm còn mức là 28 cho đến 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Nam Trung Bộ.
Nhiệt độ cũng hạ xuống chỉ còn là 31 cho đến 32 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Bắc, rãnh mây rông ở phía Bắc đang yếu dần, những cơn mưa cũng đang giảm nhanh.
Trong đêm nay, ở khu vực các tỉnh Hà Giang, Lào Cai hay Lai Châu còn có mưa giải rác nhưng lượng không lớn là dưới 10 mm.
Sang ngày mai, Bắc Bộ có nắng từ sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức là 32 ba mươi bốn độ.
Nên sẽ có cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai.